Trong năm 2016, Kiểm toán Nhà nước đã kiến nghị sửa đổi bổ sung thay thế.
Hủy bỏ 110 văn bản nhằm bịt chỗ hổng thất thoát lãng phí từ cơ chế chính sách.
Đồng thời kiến nghị xử lý trách nhiệm đối với hàng trăm tập thể và cá nhân có những tồn tại sai phạm.
Tuy nhiên, cơ chế chính sách hiện vẫn chưa đồng bộ và gây khó khăn cho công tác này.
Năm 2016, Kiểm toán nhà nước đã triển khai có hiệu quả hiến pháp và luật kiểm toán nhà nước.
Với việc ban hành hàng chục văn bản hướng dẫn thi hành gắn với cải cách hành chính trong tổ chức và thực hiện nhiệm vụ được giao.
Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, nhưng các đơn vị kiểm toán đã thực hiện xử lý tài chính được hơn 14.300 tỷ đồng.
Bằng trên 74% số kiến nghị kiểm toán năm 2015 của Kiểm toán Nhà nước.
Kết quả kiểm toán đã góp phần hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và góp phần tích cực vào việc phòng ngừa tham nhũng, chống lãng phí, thực hành tiết kiệm trong các cơ quan đơn vị.
Được kiểm toán thông qua việc kiến nghị sửa đổi bổ sung, thay thế, hủy bỏ trên 500 văn bản quy phạm pháp luật.
Ngay trong buổi làm việc đầu tiên của năm mới với Kiểm toán Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Kiểm toán nhà nước không chỉ phát hiện sai phạm mà còn phát hiện điểm bất hợp lý trong pháp luật.
Kiểm toán nhà nước không phải chỉ phát hiện sai phạm, canh me đúng sai.
Mà điều quan trọng hơn là qua công tác kiểm toán, phát hiện lỗ hổng, chỗ bất hợp lý của pháp luật, của công tác.